Tin bão khẩn cấp cơn bão số 5, hồi 7 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông trên vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, bão di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm Cô Tô, Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Trên đất liền, từ gần sáng ngày mai 20 tháng 10, vùng ven biển Bắc Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, một số nơi ở ven biển Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ có sóng biển cao từ 2 đến 4 mét. Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay đến đêm 21 tháng 10, ở vùng ven biển, khu vực Nam Đồng Bằng, khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Các địa phương đã chủ động lên phương án ứng phó.
Để ứng phó và phòng chống bão số 5, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh đã ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện tàu thủy ra khơi.
Thời gian tạm ngừng bắt đầu từ 15 h ngày 19 tháng 10.
Ngay từ đầu giờ chiều, các tàu thuyền lớn nhỏ đã nhanh chóng cập bến để neo đậu. Tại cảng tàu khách quốc tế Hạ Long, tàu du lịch đã về bờ neo đậu từ rất sớm.
Ngày 19 tháng 10, đại diện Ủy ban nhân dân xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết, hai ngư dân địa phương dùng thuyền đi đánh cá trên biển gần bờ và đã bị chìm thuyền.
Rất may các ngư dân đã bơi được vào bờ, sức khỏe ổn định.
Trước đó, để ứng phó với bão số 5, tỉnh Quảng Bình đã có lệnh cấm biển từ 0 giờ ngày 18 tháng 10 cho đến khi biển an toàn, theo thông báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Chính quyền các địa phương tích cực tuyên truyền ngư dân chấp hành nghiêm quy định cấm biển, tránh các vụ việc đáng tiếc tương tự xảy ra.
trước đó để ứng phó với bão số năm tỉnh quảng bình đã có lệnh cấm biển từ h ngày mười tám tháng mười cho đến khi biển an toàn theo thông báo của cơ quan khí tượng thủy văn
Trong khi đó tại Đà Nẵng, ngày hôm nay toàn bộ đường lên bán đảo Sơn Trà được mở lại sau nhiều ngày phong tỏa để đảm bảo an toàn trong đợt mưa lớn đang xảy ra.
Mưa lớn kéo dài liên tiếp nhiều ngày qua khiến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện điểm sạt lở ta luy dương, gây ách tắc giao thông.
Đến chiều tối nay đã cơ bản khắc phục, tạm thời thông tuyến một vệt.